Những cơn mưa được dự báo sẽ giảm nhanh dần.
Tại các tỉnh miền Bắc trong thời đoạn tới.
Nên nền nhiệt tại các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ tăng khá nhanh, giao động từ 25 đến 37 độ.
Nắng nóng bắt đầu quay trở lại.
Người dân khi tham gia giao thông.
Nên chủ động có biện pháp tránh nắng.
Và bổ sung đầy đủ khoáng chất để đảm bảo sức khỏe.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ.
Mưa cũng giảm nhanh, chỉ còn ở diện lác đác vài nơi.
Ban ngày khu vực có nắng nhiều hơn.
Với nền nhiệt cũng tăng dần.
Cao nhất trong hôm nay ngày mai.
giao động từ 32 đến 35 độ.
Và tăng dần trong 2 ngày tiếp theo.
Khu vực Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong những ngày tới mưa giảm.
nhường chỗ cho vùng thấp nóng phía Tây mở rộng.
Nên nền nhiệt cũng tăng nhanh.
Cao nhất ngày giao động từ 34 đến 37 độ.
Riêng vùng núi phía Tây.
Có thể xuất hiện nắng nóng gay gắt.
Đến đặc biệt gay gắt.
Khi mức nhiệt cao nhất có thể xấp xỉ ở ngưỡng.
Riêng khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong ngày 16 đến sáng sớm ngày 17.
Vẫn còn có khả năng lập lại mưa rào.
Rải rác và có nơi có rông.
Nên nền nhiệt tại đây.
Chỉ giao động từ 25 đến 35 độ.
Sau đó mưa rông giảm hẳn.
Thì nền nhiệt sẽ tăng nhanh.
Nắng nóng quay trở lại.
Vùng cao Tây Nguyên trong những ngày tới.
Gió Tây Nam giảm dần về cường độ.
Nên mưa rông cũng sẽ thu hẹp bớt.
Tuy nhiên, người dân vẫn cần đề cao cảnh giác.
Với tố lốc và gió giật mạnh.
Ban ngày có nắng nhiều hơn.
Nên nền nhiệt độ cũng trên đà tăng nhẹ.
giao động từ 20 đến 31 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ.
Trong 3 ngày tới.
Mưa rông lúc chiều tối cũng giảm dần.
Cả về diện và lượng.
Còn ban ngày có nắng nhiều hơn.
Nên nền nhiệt cũng có xu hướng tăng nhẹ.
Giao động từ 23 đến.